Là một trong những giống chó quý hiếm nhất thế giới, chó Phú Quốc đang được nhiều người yêu thích.
Đáp ứng nhu cầu đó, ngay tại Hà Nội, từ hơn 10 năm nay đã có một trang trại nuôi chó Phú Quốc.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu của người nuôi, trang trại còn góp phần bảo tồn giống chó quý hiếm này.
Nhân dịp xuân mới Mậu Tuất 2018, mời quý vị đến với phóng sự sau đây của chúng tôi.
Trang trại chó Phú Quốc tại Hà Nội được thành lập từ hơn 10 năm nay.
Đây đã trở thành điểm đến quen thuộc của những người yêu chó Phú Quốc tại Hà Nội.
Hiện nay tại trang trại có khoảng 10 cặp chó giống đạt tiêu chuẩn.
Có những thời điểm chó sinh sản nhiều, có thể lên tới 60 đến 100 chó con.
Anh Phạm Hồng Quang ở quận Hoàng Mai, Hà Nội là một người rất thích giống chó Phú Quốc.
Anh thường xuyên đến trang trại để học cách huấn luyện và kinh nghiệm nuôi chó Phú Quốc.
Bởi chăm sóc giống chó này không phải là điều dễ dàng.
Tôi thích cái dòng chó Phú Quốc này bởi vì nó là cái dòng chó bản địa của Việt Nam mình.
Và nó có những đặc tính của dòng chó.
Hoang dã là dòng chó săn.
Thật ra cái điều kiện khó khăn của mình là cái không gian để cho nó vận động thì là rất là ít.
Thường là bọn mình có những cái buổi họp của câu lạc bộ, buổi họp của các nhóm ở các.
Ví dụ như khu vực Đền Lừ, khu vực Nam Từ Liêm này chẳng hạn.
Cũng có những buổi họp cuối tuần để anh em vừa gặp mặt vừa giao lưu và đồng thời là để cho con chó nó được vận động.
Theo anh Thắng, chủ trang trại, thì chó Phú Quốc là dòng chó săn.
Nên để có thể lựa chọn được một con chó tốt, cần.
Điểm về sắc vóc, thần thái ngay từ khi còn bé.
Đặc trưng của dòng chó Phú Quốc Việt Nam là theo tôi và cộng đồng đã trong bản tiêu chuẩn đã được đề ra là nó phải có cái dải lông mọc ngược, nó biểu hiện ở trên lưng. Và theo đó bảng tiêu chuẩn đánh giá là dải lông mọc ngược này, cái thứ nhất là phải dài 2/3 trên sống lưng. Cái thứ hai, nó phải mọc cân đối giữa cột xương sống và đổ tràn sang hai bên. Các bờ của nó phải có dải lông dựng ngược lên. Đó là người ta sẽ đánh giá nó là một tiêu chí về cái dải lông mọc ngược này là đẹp hay không đẹp, đạt tiêu chuẩn không đạt tiêu chuẩn.
Đáp ứng nhu cầu của những người yêu chó Phú Quốc.
Một câu lạc bộ những người nuôi chó Phú Quốc ở Hà Nội đã được thành lập.
Đây là nơi mọi người cùng gặp gỡ, giao lưu trao đổi kinh nghiệm về cách nuôi giống chó Phú Quốc.
Tức là bắt đầu khi mà câu lạc bộ những người nuôi trồng Phú Quốc tại Hà Nội.
Và kết hợp với những cái trại chó giống như bọn anh tổ chức những cái sân chơi.
Mang tầm cỡ quốc tế và quốc gia được tổ chức, như các nước người ta cũng mang chó sang.
Giả sử như Mỹ người ta mang chó sang, Nga mang chó sang, Thái Lan mang chó sang Việt Nam tổ chức.
Cái đấy người ta gọi là dog show quốc tế.
Và mình cũng mong muốn là qua các cái buổi talk show đó, cái buổi hội thảo đó là để phổ cập những kiến thức.
Cách trình diễn, cách chơi cho bạn bè yêu chó của Việt Nam.
Bởi vì nói thật sự Việt Nam trải qua mấy chục năm vừa rồi thì nó cũng chiến tranh loạn lạc xong rồi.
Cũng có hoàn cảnh kinh tế khó khăn thì là thú chơi.
Bị mai một đi. Thì bây giờ bọn anh chúng ta muốn du nhập thú chơi này quay trở lại.
Nhưng mà nó phải chơi chuẩn theo đúng các quy định của nhà nước và của đường lề lối của Hiệp hội Thế giới.
Là những người có tâm huyết trong bảo tồn giống chó Phú Quốc.
Anh Thắng mong muốn trang trại của mình sẽ góp phần bảo đảm nguồn lực phục vụ cho công tác bảo tồn.
Và nâng cao ý thức của cộng đồng trong việc chung tay bảo tồn nguồn gen chó Phú Quốc.